các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tập trung cho các lĩnh vực y tế, phòng chống dịch COVID-19, an sinh xã hội, lao động và việc làm, hỗ trợ doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh, đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng giao thông, chuyển đổi số, phòng chống sạt lở bờ sông, bờ biển, đảm bảo an toàn hồ chứa nước, thích ứng với biến đổi khí hậu và khắc phục hậu quả thiên tai.
Yêu cầu chính phủ, các cấp các ngành bám sát chủ trương định hướng của Đảng, các nghị quyết của Quốc hội, kiên trì giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Nâng cao năng suất, năng lực cạnh tranh, tính tự chủ, khả năng chống chịu, thích ứng của nền kinh tế, đáp ứng kịp thời nhu cầu trước mắt và lâu dài, gắn kết chặt chẽ hữu cơ với các kế hoạch 5 năm giai đoạn 2021-2025 đã được Quốc hội quyết định thông qua, cũng như chương trình tổng thể về phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu chính phủ, các cấp, các ngành điều.
Hành linh hoạt, phối hợp chặt chẽ, hài hòa, hiệu quả chính sách tài khóa, tiền tệ và các chính sách vĩ mô khác, kiểm soát chặt chẽ lạm phát, đảm bảo các cân đối lớn của nền kinh tế, chỉ sử dụng bội chi ngân sách nhà nước để chi đầu tư phát triển theo đúng quy định của pháp luật.

Thường vụ Quốc hội, Hội đồng dân tộc, các ủy ban của Quốc hội, các cấp, các ngành, các cơ quan trong bộ máy nhà nước, các đoàn đại biểu Quốc hội, các vị đại biểu Quốc hội khẩn trương tổ chức triển khai thực hiện nhanh chóng, kịp thời các luật, nghị quyết vừa được thông qua sớm nhất, phát huy hiệu quả và đi vào cuộc sống, khắc phục tình trạng đầu năm thì đủng đỉnh, cuối năm vội vàng.
Chủ tịch Quốc hội cũng nhấn mạnh, với việc tổ chức thành công kỳ họp bất thường lần thứ nhất, chúng ta có bài học quý.
Để những kỳ họp bất thường trở thành hoạt động bình thường của Quốc hội nhằm đáp ứng kịp thời đòi hỏi cấp bách của thực tiễn. Tinh thần và kết quả của kỳ họp bất thường lần thứ nhất Quốc hội khóa 15 đã tạo ra những khí thế mới, thời cơ mới, cùng với các chính sách mới được ban hành, sự điều hành quyết liệt của chính phủ, sự vào cuộc của các cấp, các ngành và cả hệ thống chính trị, sự ủng hộ, đồng lòng của nhân dân, cộng đồng doanh nghiệp.
Của Đảng đối với công tác công an.
Đại tướng Tô Lâm tin tưởng rằng Đảng bộ Công an Trung ương và lực lượng Công an Nhân dân.
Sẽ tiếp tục đoàn kết một lòng, phấn đấu hoàn thành thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ công tác năm 2022.
Tiếp tục giữ vững và xây dựng hình ảnh người cán bộ công an thân thiện, vì nhân dân phục vụ.
Hôm nay, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị tổng kết công tác năm 2021.
Triển khai chương trình công tác năm 2022 của Công an tỉnh Nghệ An.
Bám sát khẩu hiệu hành động, chủ động, sáng tạo, kỷ cương, nêu gương, trách nhiệm, hiệu quả.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong mọi tình huống.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2021 trong Công an tỉnh Nghệ An.
Tiếp tục được phát triển, lan tỏa với những thành tích chiến công đặc biệt xuất sắc.
Tiếp tục là đơn vị 7 năm liên tục được Thủ tướng Chính phủ tặng cờ thi đua xuất sắc.
Là đơn vị giữ vững danh hiệu dẫn đầu công an cả nước.
Về chỉ số cải cách hành chính.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận.
Chúc mừng, đánh giá cao những kết quả mà Công an Nghệ An đạt được.
Bước sang năm 2022, Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Nghệ An tập trung thực hiện tốt.
Sáu nhiệm vụ trọng tâm, trong đó Công an tỉnh tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp.
Tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Làm giảm tội phạm hình sự một cách bền vững.
Kết hợp với làm tốt công tác phòng ngừa tội phạm.
Triệt tiêu các yếu tố, điều kiện làm phát sinh tội phạm.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị Công an tỉnh tiếp tục nâng cao chất lượng công tác cải cách hành chính.
Tạo chuyển biến rõ nét trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lương Tam Quang và lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đã trao tặng huân chương chiến công hạng 3 cho công an tỉnh, huân chương quân công hạng nhì cho hai tập thể.
Trao tặng cờ thi đua của Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh cho các tập thể.
Sáng qua tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Công an tổ chức hội nghị triển khai công tác cảnh vệ năm 2022.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Báo cáo tổng kết công tác năm 2021 cho thấy mặc dù tình hình thế giới, khu vực và trong nước.
Tiếp tục có những diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh.
An toàn, sự tác động ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Song dưới sự quan tâm chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan đơn vị liên quan, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã hoàn thành tốt chức năng tham mưu.
Với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an thực hiện công tác quản lý nhà nước về công tác cảnh vệ.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước, các sự kiện đặc biệt quan trọng.
Các khu vực mục tiêu trọng yếu, các đoàn khách cấp cao quốc tế đến thăm làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích kết quả.
mà Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đạt được trong năm 2021.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định trong thành tích kết quả mà lực lượng công an nhân dân có đóng góp quan trọng của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ khẩn trương rà soát.
Cụ thể hóa trong chương trình công tác trọng tâm của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, từng đơn vị, cá nhân và tổ chức.
Thực hiện quyết liệt hiệu quả các quan điểm chủ trương mới về bảo vệ an ninh quốc gia trong văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, chỉ đạo của đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77.
Xây dựng kế hoạch với lộ trình bước đi cụ thể, thực hiện có hiệu quả nghị quyết của Bộ Chính trị.
Xây dựng lực lượng cảnh vệ thực sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tiếp tục đổi mới, mạnh mẽ các mặt công tác cảnh vệ theo hướng chủ động, sâu sắc, toàn diện.
Còn vào chiều qua mùng 10 tháng 1, dự hội nghị triển khai công tác năm 2022 của Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận biểu dương những thành tích đơn vị đạt được trong năm qua.
Năm 2021, Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã phát huy vai trò đơn vị chủ trì thực hiện công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Bảo vệ thành công Đại hội Đảng bộ các cấp, Đại hội 13 của Đảng, cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp.
Phát huy tốt vai trò tham mưu điều phối công tác đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, bảo đảm an ninh thông tin truyền thông, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lương Tam Quang trao huân chương chiến công hạng nhất tặng tập thể Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Nhấn mạnh những nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Cục An ninh Chính trị Nội bộ cần thống nhất nhận diện vấn đề, đổi mới mạnh mẽ tư duy, biện pháp, công tác.
Chủ động quyết liệt hơn trong bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, đẩy lùi nguy cơ tự tan rã, tự sụp đổ từ bên trong.
Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu đơn vị cần tập trung hướng dẫn, kiểm tra, đôn đốc công an các đơn vị địa phương triển khai thực chất có hiệu quả các đề án.
Tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng an ninh chính trị nội bộ.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng trong chiều qua, tại điểm cầu Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự chỉ đạo hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm 2021, triển khai chương trình công tác năm 2022 của lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Hội nghị được kết nối trực tuyến tới công an 63 tỉnh thành trong toàn quốc.
Năm 2021, công tác đấu tranh xử lý tội phạm và vi phạm pháp luật về môi trường, tài nguyên, an toàn thực phẩm.
Có sự chuyển biến tích cực hơn, đã tổ chức đấu tranh xử lý nhiều vụ việc phạm tội và vi phạm pháp luật trên các tuyến địa bàn lĩnh vực trọng điểm.
Nhất là trong lĩnh vực tài nguyên, an toàn thực phẩm, phòng ngừa lây lan dịch covid mười chín.
Tỷ lệ xử lý hình sự tăng cao, tăng 200%. Trong đó lần đầu tiên, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường trực tiếp quyết định khởi tố.
Vụ án hình sự trong lĩnh vực quản lý chất thải nguy hại và khai thác khoáng sản, tạo bước chuyển biến trong việc thực hiện thẩm quyền điều tra.
Nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh xử lý, tạo sự lan tỏa tích cực đối với hệ lực lượng.
Các đơn vị thuộc cục tập trung phát hiện, đấu tranh, xử lý các vụ việc lớn có dấu hiệu tội phạm hoặc có mức xử phạt cao.
Biểu dương những kết quả rất đáng ghi nhận, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng yêu cầu lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường.
Làm tốt hơn nữa vai trò tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp để chỉ ra trách nhiệm của chính quyền các cấp trong việc quản lý nhà nước.
Không để xảy ra những vấn đề phức tạp vi phạm về môi trường dẫn đến thiệt hại về sức khỏe, tính mạng con người và tài sản.
Trong công tác xây dựng lực lượng, yêu cầu có sự phân công, phân cấp rõ ràng, đồng thời xây dựng rõ quy trình hoạt động của lực lượng ở từng cấp.
Từ đó nâng cao hơn nữa nhận thức trách nhiệm của hệ lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đối với xã hội và chủ động trong triển khai các mặt công tác.
Sau hội nghị này, yêu cầu lãnh đạo chỉ huy các đơn vị từ bộ cho tới địa phương thực hiện quyết liệt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán sắp tới.
Không để xảy ra phức tạp liên quan tới lĩnh vực môi trường, đảm bảo an toàn cho người dân, bình yên cho xã hội.
Thưa quý vị, Ngày Quốc gia Việt Nam, sự kiện quan trọng bậc nhất.
Của Việt Nam tại Expo 2022 Dubai đã được tổ chức thành công tốt đẹp.
Trong khuôn khổ chương trình nghệ thuật với chủ đề Dòng chảy bất tận The Eternal Flow.
Tiết mục nghệ thuật chống hội Hào khí non sông do đoàn nghệ thuật chống hội của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đại diện cho lực lượng công an nhân dân sang tham gia trình diễn đã tạo nên những khoảnh khắc rất đặc biệt và ấn tượng.
Góp phần tạo dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Và giới thiệu nền văn hóa cổ truyền của dân tộc với bạn bè các nước trong khu vực và trên thế giới.
Âm thanh hào hùng của trống hội hào khí non sông lần đầu tiên được vang lên tại quảng trường mái vòm Anwas.
Thành phố Dubai, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Đây cũng là phần trình diễn trong nghi lễ mở cánh cửa lớn tại Expo 2020 Dubai và chương trình chào năm mới 2020.
Ấn tượng và đặc sắc, không khí hào hùng, hứng khởi và những nét đặc sắc của tiết mục trống hội.
Đã nhận được sự cổ vũ nhiệt tình của khán giả quốc tế và người Việt Nam tại nước ngoài.
Năm nay cô xa xứ mình nhưng cô rất là tự hào xứ Việt Nam hôm nay.
Hồi nãy cô khóc tại vì cô nhớ nhạc khi mà trống lên cô tự hào, tự nhiên nước mắt cô nó rơi.
Bất cứ khi nào tôi tham gia một sự kiện về Việt Nam, tôi cảm thấy giống như đang tham gia một sự kiện của quê hương tôi vậy.
Việt Nam giống như quê hương thứ hai của tôi.
Và bạn biết đấy, khi tham gia sự kiện, điều quan trọng không còn là chúng tôi là người Việt Nam hay người Ấn Độ.
Chúng tôi hòa mình vào không khí ấy cùng nhau.
Tôi đánh giá cao sự kiện này.
Họ dành cho chúng tôi sự tôn trọng và tình yêu thương.
Tôi thực sự yêu văn hóa Việt Nam.
Đoàn nghệ thuật chống hội Học viện Cảnh sát Nhân dân đã từng tham gia nhiều sự kiện chính trị quan trọng lớn của đất nước.
Nhưng đây là lần đầu tiên biểu diễn tại nước ngoài trong một sự kiện chính trị mang tầm vóc quốc tế.
Các thành viên trong đoàn nghệ thuật trống hội đều là các học viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đoàn nghệ thuật trống hội của Bộ Công an, chúng tôi muốn đưa vào một cái học viện cảnh sát nhân dân.
Là một cái thế hệ trẻ, những chiến sĩ công an nhân dân trẻ được đào tạo.
Bài bản về nghiệp vụ công an để ra giữ gìn an ninh trật tự.
Nhưng cũng rất giỏi về tay trống, về nghệ thuật.
Để các bạn ấy hiểu rằng văn hóa nghệ thuật thực sự nó là nội sinh.
Động lực để phát triển trong nhiệm vụ học tập và cũng nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Thế thì chúng tôi chọn toàn bộ các nghệ sĩ trẻ của Học viện Cảnh sát.
Các em ấy rất là thông minh, rất là giỏi giang.
Cùng với trống hội hào khí non sông.
Những tiết mục nghệ thuật của đoàn Việt Nam tại Expo 2020 Dubai.
Không chỉ thể hiện niềm tự hào, khí thế.
Mà trên hết truyền đi thông điệp giới thiệu các giá trị tinh hoa truyền thống con người Việt Nam.
Về vẻ đẹp, sự độc đáo và bản sắc văn hóa Việt.
Đến với bạn bè quốc tế trong khu vực Trung Đông và toàn thế giới.
Những ấn tượng sâu sắc của đoàn nghệ thuật trống hội Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Tại Expo 2020 Dubai đã một lần nữa góp phần quảng bá hình ảnh.
Và nâng cao uy tín, sức mạnh của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đối với bạn bè quốc tế.